Do đăng thông tin sai sự thật về Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Nam.
Chuẩn bị nhận kỷ luật trên Facebook, một người đàn ông bị phạt 12,5 triệu đồng.
Ngày 24 tháng 2, trên mạng Facebook cá nhân của ông Nguyễn Tống Dũ.
Sinh năm 1983, chú xã Đại Hiệp, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Là nhân viên ngân hàng có đăng tải nội dung.
Học sinh chưa thể đến trường, Giám đốc Sở Giáo dục Quảng Nam chuẩn bị nhận án kỷ luật.
Sau khi nắm bắt được thông tin thì lực lượng công an đã vào cuộc điều tra và xác định.
Đây là thông tin không đúng sự thật.
Hành vi của ông Dũ vi phạm Nghị định số 174 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Công nghệ thông tin và tần số vô tuyến điện.